Tục rớt giá. Nếu như những tháng đầu năm muối có giá từ 900 đến 1.000 đồng một kg thì nay chỉ còn ở mức 300 đồng một kg.
Theo nhận định của phòng nông nghiệp huyện Ninh Hải, thời gian gần đây do cung vượt cầu nên giá muối giảm là hiển nhiên.
Hơn nữa phần lớn muối diêm dân được dùng để làm phụ liệu ướp thủy sản.
Trong khi đó mùa này, việc đánh bắt hải sản không đạt như đầu năm nên việc tiêu thụ muối của các cơ sở chế biến hải sản không cao.
Đây cũng là lý do khiến giá muối liên tục giảm trong 10 ngày qua.